Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ vừa ký quyết định xuất cấp không thu tiền 72,63 tấn gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho tỉnh Lào Cai.
Để hỗ trợ cứu đói cho nhân dân bị ảnh hưởng của cơn bão số 1 và cơn bão số 2 năm 2016.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 1 và số 2 vừa qua, tỉnh Lào Cai đã chịu thiệt hại nặng nề về người và tài sản.
Thống kê có hơn 1.500 hộ dân có nhà ở bị hư hại do bão, trong đó có 119 hộ bị sạt lở đất phải di chuyển đến nơi ở mới.
Trên 10.600 hectare lúa và hoa màu bị thiệt hại, trong đó 598 hectare lúa mất trắng, 39 hectare rừng bị thiệt hại hoàn toàn.
Ngàn con gia súc, gia cầm bị chết và lũ cuốn trôi, 265,7 hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị mất trắng.
Hàng trăm công trình xây dựng cơ bản bị lũ phá hủy, trong đó đáng chú ý có 23 trường học và 36 công trình thủy lợi bị hư hại.
Tổng thiệt hại lên tới gần 600 tỷ đồng.
Vì vậy, Phó Thủ tướng yêu cầu Ủy ban nhân dân tỉnh Lào Cai tiếp nhận và sử dụng số gạo được cấp để hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng theo quy định.